Tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng có sự thuyên giảm.
Đó là thông tin từ hội nghị tổng kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019 mà tỉnh Hà Nam vừa tổ chức.
Năm 2018, Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam đã chủ động tham mưu với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành nhiều văn bản chỉ đạo các cấp, các ngành.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Công tác xây dựng, duy trì và nhân rộng các mô hình, phong trào hoạt động hiệu quả.
Trong công tác bảo đảm an toàn giao thông được đẩy mạnh.
Tình hình tai nạn giao thông đã được kiềm chế và giảm cả ba tiêu chí.
Cũng trong năm qua, toàn tỉnh xảy ra 134 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 79 người và bị thương 83 người, giảm 5 vụ so với năm 2017.
Năm 2019, tỉnh Hà Nam phấn đấu giảm tối thiểu 5% số vụ, số người chết và số người bị thương.
So với năm 2018, giảm 10% trở lên con số thương vong của hành khách đi ô tô.
Và người đi mô tô xe máy.